Ở vùng quê miền biển Quảng Ngãi, khi người đàn ông vươn khơi xa thì người phụ nữ ở nhà lo toàn cuộc sống.
Bên cạnh biển, họ bất kể mưa nắng vất vả, mưu sinh, lo chồng chăm con.
Với những người phụ nữ miền biển, trong mọi hoàn cảnh họ vẫn vươn lên giữa bộn bề cuộc sống.
Trải qua nhiều mất mát và khó khăn, những người phụ nữ bên gành biển càng cứng cỏi, vững vàng hơn.
Sau một đêm thả dớ, chị Bùi Thị Bé lại vội vã kéo lưới thu gom cá, kéo mành căng lưới, gom chỗ cá đánh đêm qua, chị làm nhanh chóng gọn gàng.
Giữa gành biển sông nước, chị đánh dớ cá cả ngày lẫn đêm, mỗi ngày chị thu nhập từ vài chục đến vài trăm nghìn.
Chồng bệnh sau nhiều chuyến biển, gánh nặng gia đình trên đôi vai người phụ nữ này lại càng nặng thêm.
Chăm chồng lo cho con, chị phải mưu sinh cái nghề vốn được xem chỉ dành cho.
Đàn ông vững chãi. Hơn 20 năm làm nghề đánh dớ cá, chị không đếm hết được nỗi nhọc nhằn vất vả.

trải qua nhiều mất mắt và cả những khó khăn chất chồng những người phụ nữ bên gành biển càng cứng cỏi vững vàng hơn
họ đã biết chủ động hơn trong cuộc sống không quá phụ thuộc vào những chuyến đi may rủi của chồng
Nhiều mất mát và cả những khó khăn chất chồng, những người phụ nữ.

Không quá phụ thuộc vào những chuyến đi may rủi của chồng. Cô mất gần giỗ rồi, không có rồi, giờ sắp tới không qua giỗ. Công việc có hồi lúc hồi cô đi 1 giờ không có, 2 giờ không có, 3 giờ 4 giờ cũng có, đủ hồi vô hồi nào đi hồi nấy con à.
Ở vùng quê biển, những người phụ nữ vẫn lam lũ vất vả.
Tất cả họ dường như dành cả đời cho những người đàn ông vững tâm vươn khơi xa.
Luôn tất tả ngược xuôi cùng chồng trên biển, nhưng nụ cười vẫn chất chứa niềm tin vào cuộc sống.